Tại Cà Mau, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã dự và chủ trì hội nghị về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Quản lý tổng hợp tài nguyên nước vùng đồng bằng sông Cửu Long, cùng dự có nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Lãnh đạo một số bộ ngành trung ương và các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Trần Hồng Hà khẳng định, tuy là khu vực cung cấp lương thực trọng điểm cho cả nước.
Nhưng đồng bằng sông Cửu Long đã và đang chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Những tác động tiêu cực đến từ thiên nhiên khiến đất vùng đồng bằng sông Cửu Long không còn phì nhiêu, màu mỡ như trước.
Người dân trong khu vực lại phải thường xuyên đối mặt với tình trạng mưa ít hơn, xâm thực mặn nhiều hơn.
Ảnh hưởng tiêu cực đến sản xuất sinh hoạt của người dân và làm hư hại nhiều công.
Trình hạ tầng kỹ thuật ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Kết luận tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định thành công của hội nghị là đã chỉ ra được những thách thức.
Từ đó biến chúng thành cơ hội, động lực để chủ động đưa ra kịch bản tối ưu nhất nhằm chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phó Thủ tướng cũng thống nhất cao việc cần phải thay đổi tư duy sản xuất, không thể dựa mãi vào sự ưu đãi của tự nhiên.
Mà phải dựa vào tri thức, trí tuệ, công nghệ, biến những thách thức từ biến đổi khí hậu thành những cơ hội động lực để phát triển.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo một số nội dung trọng tâm với các bộ ngành trung ương.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ liên quan đến việc liên kết vùng ứng phó với biến đổi khí hậu.